trên lình kỉnh đồ đạc về quê tránh dịch
được chia sẻ nhiều trên mạng
Áp thấp nhiệt đới có mưa lớn đã gây khó khăn cho hành trình về quê của bà con. Trung tá Hải cho rằng việc.

Mạng cho bà con khi đi qua địa bàn này. Ông Quảng biểu dương các lực lượng gồm cảnh sát giao thông.
Hội Chữ thập đỏ, các nhóm tình nguyện đã phối hợp tốt để hỗ trợ.
đã bị lực lượng chức năng của địa phương tiêu hủy
trước đó trên mạng xã hội

Tại trạm trung chuyển Hải Vân. Lãnh đạo huyện Trần Văn Thời, Cà Mau cho biết, địa phương đang làm rõ vụ tiêu.

từ ngày mười đến ngày hai mươi tháng mười năm hai nghìn hai mươi một

với tần suất một chuyến một ngày
Chúng tôi sẽ làm rõ vụ việc, động cơ của anh em dưới cơ sở chỉ là phòng chống dịch thôi.

đã có quy định tạm thời trong giai đoạn thí điểm
triển khai các đường bay nội địa
Vợ chồng anh Hùng được cách ly ở xã Khánh Hưng, sau đó do dương tính với nCoV, vợ chồng anh được đưa vào bệnh viện cách ly điều trị.
Trước đó, hình ảnh đôi vợ chồng chở những chú chó trên xe máy, chất lỉnh kỉnh đồ đạc về quê tránh dịch được chia sẻ nhiều trên mạng. Theo clip, hình ảnh được chia sẻ, 15 chú chó ngồi ngoan ngoãn trong suốt chuyến đi. Đàn chó 15 con của người đàn ông từ Long An về Cà Mau tránh dịch đã bị lực lượng chức năng của địa phương tiêu hủy. Trước đó, trên mạng xã hội chia sẻ rất nhiều hình ảnh hai vợ chồng chạy xe máy về quê chở theo đàn chó này. Từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 10 năm 2021, Hà Nội cho phép tổ chức khai thác đường bay giữa Hà Nội, Thành phố Hồ Chí Minh và Hà Nội Đà Nẵng.

Đường bay nội địa chở khách thường lệ, thời gian áp dụng từ ngày 10 đến ngày 20 tháng 10. Cổng thông tin.
Cho thấy còn 4 quận huyện.
Chưa đạt tỷ lệ 100% tiêm vaccine mũi một cho người dân.
Là Cần Giờ 99%, Gò Vấp 97%, quận 10 95% và quận 12.
98%. Các tỉnh Hà Giang, Sơn La, Yên Bái, Lai Châu và Lào Cai.
Để hỗ trợ toàn bộ chi phí cách ly tập trung.
Cho người lao động từ các tỉnh phía Nam trở về.
Trong hành trình của những đoàn người từ phía Nam hồi hương.
Khi qua thành phố Đà Nẵng hay dừng chân tại tỉnh Quảng Trị.
Không ít người đã rớt nước mắt.
Trước tình cảm của những người dân.
Khi được bà con hai bên đường.
Giúp đỡ từ lương thực, tiền bạc, thậm chí phương tiện.
Để giúp sức hàng trăm ngàn người dân trở về quê.
Nhiều hoạt động nghĩa tình đã và đang được các tổ chức, cá nhân tại Cần Thơ thực hiện.
Chỉ trong mấy ngày.
Trạm dừng chân tại quốc lộ 1, dưới chân cầu Cần Thơ.
Đã sưởi ấm biết bao người khó khăn.
Những chuyến xe khách miễn phí đầu tiên đã xuất phát.
chở người dân về quê Nghệ An.
Sau nhiều ngày rong ruổi xe máy từ các tỉnh phía Nam.
Trong 10 ngày qua.
Mỗi tỉnh miền Tây đã đón vài chục ngàn người dân về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An.
Nhiều thứ phải lo.
Chăm sóc y tế, giải quyết việc làm.
Lo chỗ học cho các cháu nhỏ.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu các địa phương.
Điều chỉnh và thực hiện nghiêm các chỉ đạo của Thủ tướng.
Bộ Giao thông Vận tải.
Bộ Y tế về khôi phục vận tải hành khách bằng đường hàng không.
Mùng 10 tháng 10 là ngày đầu thí điểm mở lại đường bay nội địa.
Nên dù 11 giờ trưa máy bay mới cất cánh.
nhiều hành khách đã đến sân bay làm thủ tục từ tám giờ sáng

Trước quy định hành khách phải cách ly 7 ngày tập trung.
Hoặc tại các cơ sở lưu trú.
Sau đó phải tiếp tục theo dõi sức khỏe tại nhà 7 ngày.
Nhiều chuyên gia cho rằng.
Điều này chẳng khác gì làm khó dân.
Cảng vụ hàng không miền Trung.
Cảng hàng không quốc tế Đà Nẵng.
Có nhiệm vụ phối hợp với cơ quan y tế.
Phân luồng người đến từ các chuyến bay.
để tổ chức cách ly y tế, phòng chống dịch theo quy định.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Đang chờ chỉ đạo của Ủy ban Nhân dân thành phố.
Cho vận tải hành khách công cộng hoạt động trở lại.
Trước đó, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Có văn bản đề xuất Ủy ban Nhân dân thành phố.
Về việc tổ chức lại vận tải hành khách công cộng.
Trên địa bàn.
Thành phố Hồ Chí Minh lên kế hoạch mở lại xe khách tuyến cố định.
Từ ngày 1 tháng 11.
Với tần suất khai thác hạn chế.
Khách phải đáp ứng đủ yêu cầu chống dịch.
Thành phố Hồ Chí Minh đề xuất.
Ba giai đoạn mở lại các tuyến xe khách liên tỉnh cố định.
Ban chỉ đạo quốc gia về phòng chống thiên tai.
Vừa ra công văn về việc bảo đảm an toàn cho người lao động.
Di chuyển qua khu vực đang diễn ra bão lũ.
Nhiều ngày qua.
Người dân Quảng Trị truyền tay nhau gửi hàng nghìn suất thực phẩm.
Nhu yếu phẩm ra các điểm cấp phát cho.
Bà con đi xe máy từ miền Nam về quê.
Trên quốc lộ 1A đoạn qua địa bàn.